Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, vào tối ngày 18 tháng 2, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn nghiêm trọng giữa ba xe máy xảy ra trên đường DT 741, đoạn qua ấp 3 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã khiến cho một người chết và 4 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 18 giờ, xe máy do hai thanh niên chở nhau lưu thông trên đường DT 741 hướng từ thành phố Đồng Xoài đi thành phố Hồ Chí Minh với tốc độ cao.
Đến đoạn ấp 3 xã Tiến Hưng thì bất ngờ va chạm với xe máy do anh Trần Văn Tài, chú tại tỉnh Bình Phước điều khiển chở vợ phía sau, rồi tiếp tục va chạm giải phân cách cứng giữa đường và xe máy do hai vợ chồng chở theo một con nhỏ đang đi theo chiều ngược lại, chuẩn bị qua đường.
Vụ tai nạn liên hoàn đã khiến cho ông Trần Văn Tài tử vong sau đó, bốn người khác bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu, ba phương tiện hư hỏng. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.